Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt giữ các đối tượng tàng trữ buôn bán 32 kg ma túy dạng đá và 10 bánh heroin.
Ngày 25 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng gồm Trần Xuân Thanh, sinh năm 1988 và Võ Quốc Dương, sinh năm 1977, đi trên chiếc xe khách mang biển kiểm soát Lào UN 0514.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 4 bao tải màu xanh, bên trong có chứa 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Tiếp tục khám xét phương tiện, lực lượng chức năng thu giữ thêm 10 bánh heroin và 2 kg ma túy dạng đá được cất giấu trong vách ngăn xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển số ma túy trên từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.